Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra triển lãm quốc tế lần thứ 12 về công nghệ xử lý, chế biến và đóng gói bao bì.
Triển lãm dự kiến thu hút hơn 7.500 khách tham quan.
Triển lãm năm nay với chủ đề Propack Việt Nam 2017, bước đệm vững chắc cho những đột phá trong công nghệ sản xuất bao bì.
Các gian hàng trưng bày tại triển lãm đến từ 28 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó, hơn 80% là các doanh nghiệp nước ngoài, với diện tích mặt bằng triển lãm tăng hơn 40% so với cùng kỳ năm trước.
Các công nghệ đóng gói bao bì, đóng chai và đóng hộp thực phẩm, đồ uống, công nghệ chế biến và đóng gói dược mỹ phẩm.
Máy móc và thiết bị in ấn, nguyên vật liệu và linh kiện đóng gói, công nghệ an toàn vệ sinh thực phẩm, công nghệ môi trường và xử lý chất thải.
Với mức tăng trưởng trung bình 15 đến 20% mỗi năm, ngành công nghiệp chế biến và đóng gói bao bì Việt Nam được đánh giá là khá hấp dẫn với các nhà cung cấp máy móc thiết bị nước ngoài.
Triển lãm được diễn ra từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 3 năm 2000.